Qua thời gian, họ đã không ngừng sáng tạo, cải tiến mẫu mã, tay nghề ngày càng được nâng cao.
Đặc biệt trong nhịp sống hiện đại ngày nay, họ đã biết áp dụng khoa học kỹ thuật vào sản xuất để tạo nên những sản phẩm chạm khắc gỗ phong phú, đa dạng.
Chạm khắc gỗ là một nghề thủ công đặc biệt, không đơn thuần chỉ mang ý nghĩa về giá trị kinh tế, mà nó còn là một nghề mang lại giá trị về văn hóa, nghệ thuật.
Vì qua đó, nghệ nhân đã khắc họa được khát vọng của con người, tư duy con người và sự cảm nhận nghệ thuật của con người.
Mỗi tác phẩm gỗ không chỉ thể hiện kỹ năng, bàn tay khéo léo mà còn là cả trái tim của mỗi người thợ, mỗi người nghệ nhân.
Muốn làm được nghề chạm, dù chỉ là chạm khắc đồ thờ các loại, người học việc ngày xưa phải đầu tư nhiều năm mới có thể thành nghề.
Biết kỹ thuật chạm khắc rồi, phải nhớ các lối.
Tiết, các đề tài.
Học nghề chạm khó hơn nhiều so với các nghề thủ công khác vì đây là nghề kỹ thuật gắn liền với mỹ thuật cao.
Người thợ không chỉ có sức khỏe tốt, bàn tay khéo léo, kiên trì mà phải có khả năng mẫn cảm, tái hiện đề tài theo mẫu và sáng tạo mẫu mới.
Để hoàn thành một bức chạm có thể mất hàng tháng là chuyện bình thường.
Nếu không kiên trì thì không thể theo nghề được.